Trong bối cảnh số lượng hành khách sụt giảm do dịch COVID-19.
Việc chuyển sang vận tải hàng hóa là một trong những giải pháp của ngành đường sắt.
Mới đây thì Tổng công ty Đường sắt Việt Nam và Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Vừa ký kết hợp tác vận chuyển gần 1,6 triệu tấn hàng trong năm 2020.
Năm 2020, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam sẽ thực hiện vận chuyển gần 1,6 triệu tấn sản phẩm cho Vinachem.
Trong đó, riêng quý I năm 2020 dự kiến vận chuyển 94.800 tấn.
Vinachem là khách hàng truyền thống, sản lượng vận chuyển hàng năm chiếm tỷ trọng lớn.
Trong sản lượng vận chuyển hàng hóa của Tổng công ty Đường sắt.
Đặc biệt là mặt hàng apatit, phân bón trên tuyến phía Tây Hà Nội Lào Cai.
Để thực hiện được khối lượng vận chuyển gần 1,6 triệu tấn hàng năm 2020 cho Vinachem.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cam kết đảm bảo cấp đủ hành trình.
Đồng thời, chỉ đạo các công ty cổ phần vận tải đường sắt cấp đủ toa xe về số lượng và chất lượng.
Để xếp apatit và vận chuyển các sản phẩm khác của nhà máy phân bón theo kế hoạch và nhu cầu đột xuất.
Xây dựng chính sách giá cước ổn định, thực hiện vận chuyển trọn gói, linh hoạt với từng nhà máy, từng tuyến đường và mặt hàng.